Tại Hà Nội đã diễn ra diễn đàn Sáng tạo trong kỷ nguyên cách mạng 4.0 cho start up.
Diễn đàn không chỉ là cơ hội để các start up được giao lưu, học hỏi và trình diễn những sản phẩm công nghệ của mình.
Mà còn giúp cho các start up thấy được vai trò của tuổi trẻ sáng tạo trong cuộc cách mạng 4.
Diễn đàn tập trung thảo luận các xu hướng chính trong công nghệ, vai trò của tuổi trẻ sáng tạo trong cuộc cách mạng 4.0 với ba chủ đề.
Trí tuệ nhân tạo và dữ liệu lớn, công nghệ tài chính và chuỗi khối, IoT, Internet vạn vật và thành phố thông minh.
Bản chất của cuộc cách mạng 4.0 lần này nó là cái sự tích hợp của những cái kết quả của khoa học và công nghệ.
Trí thức của loài người, người ta đã được tích hợp lại.
Bởi vì Big Data nó là một cái dạng là một cái platform rất là các nhiều kiến thức trong và ngoài nước trên thế giới.
Hoặc là ví dụ như là kết nối vạn vật.
Đấy là ứng dụng cái.
Gọi là cái hệ thống công nghệ thông tin, rồi mạng, rồi là mobile phone, rồi những cái smartphone.
Tất cả những việc đấy nó giúp cho người ta kết nối lại với nhau.
Tôi gọi là kết nối vạn vật hay là trí tuệ nhân tạo.
Thì là với cái sự đưa ra được những cái phần mềm, những cái nghiên cứu.
Nó giải quyết được những cái vấn đề như tư duy của con người và tạo ra được những máy móc hay là robot.
Để tạo ra được những cái người mà làm việc ở những khu vực khó khăn.
Tại diễn đàn.
Các start up Việt đi đầu trong công nghệ tiên phong như Topica, Momo, Lumi đã trình diễn 30 sản phẩm công nghệ.
Những sản phẩm này là những giải pháp công nghệ trong hầu hết các lĩnh vực kinh tế, giáo dục, văn hóa, xã hội.
Mang tính ứng dụng thực tế cao.
Cũng tại đây đã diễn ra tọa đàm giữa các start up thảo luận về vai trò của những người trẻ.
Cho cuộc cách mạng 4.0 và những giải pháp để thích ứng cùng đổi mới và hợp tác sáng tạo.
Trong kỷ nguyên cách mạng 4.
Chúng ta phải học tập.
Nhất định là phải học tập.
Tự thay đổi mình.
Trong tư duy phải tự thay đổi mình.
Nhưng cái thứ hai là phải tăng cường cái việc học tập.
Mà việc học tập ấy thì sẽ chính từ các bản thân của những người mà muốn đam mê.
Muốn phát triển ý tưởng sáng tạo của mình.
Phải học những kiến thức gì mà còn thiếu.
Từ những kiến thức về khởi sự doanh nghiệp.
Tính quản trị doanh nghiệp, quản trị nhân lực, phát triển thị trường.
Những kiến thức còn thiếu phải học tập, phải bồi dưỡng và phải tự nâng cao mình.
Và học ở những người đi trước, học ở những cái doanh nghiệp khởi nghiệp thành công.
Hoặc học ở trong những cái lớp học và đào tạo cho quá trình khởi nghiệp.
Chúng ta phải bắt tay vào làm.
Chúng ta phải làm có thể thất bại.
Thất bại lần 1, thất bại lần 2, thất bại lần 3.
Sau đó chúng ta mới thành công.
Đấy là những cái về mặt văn hóa khởi nghiệp.
Chúng ta phải bắt tay vào làm, thử thách chính bản thân mình.
Và phải vượt qua những cái thất bại.
Coi đó là những bài học kinh nghiệm.
Trong khuôn khổ diễn đàn còn có các hoạt động ra mắt cổng thông tin sáng tạo trẻ Việt Nam.
Và công bố cuộc thi thử thách khởi nghiệp Việt toàn cầu.
Diễn đàn thật sự là cơ hội cho các bạn trẻ Việt trau dồi kiến thức.
Và tiếp xúc trực tiếp với các sản phẩm của cuộc cách mạng công nghiệp 4.